Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, ngày hôm nay cơ quan công an quận 4 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ Nguyễn Trung Kiên và Nguyễn Thanh Tùng để điều tra về hành vi dùng mã tấu chém người cướp tài sản.
Trước đó khoảng 1 giờ ngày 6 tháng 3, chị Trần Thị Diễm Trang và anh Nguyễn Trúc Thuận ngụ quận 4 đang trên đường về nhà thì bị ngã xe nên dừng lại tại địa chỉ 229 đường Khánh Hội để nghỉ.
Lúc này Nguyễn Trung Kiên sinh năm 1994, ngụ phường 8 quận 4 và Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1993, ngụ phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, cùng đồng bọn phát hiện và nảy sinh ý định cướp.
Một trong số các đối tượng cầm mã tấu lao vào tấn công anh Thuận, chị Trang truy hô và được tổ tuần tra công an phường 3 quận 4 phát hiện.
Đối tượng Nguyễn Trung Kiên bị khống chế khi đang bỏ chạy.
Sau một giờ truy xét, công an bắt giữ được Nguyễn Thanh Tùng cùng tang vật là chiếc xe Airblade biển số 59T1.
Trong cốp xe có một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá, ba chứng minh nhân dân mang tên Khánh Khải Việt và một giấy bảo hiểm mang tên bé.
Hiện công an quận 4 đang mở rộng vụ án, đồng thời truy xét các đối tượng có liên quan.
Ai là nạn nhân của băng nhóm này, hãy đến công an quận 4 trình báo để phục vụ công tác điều tra.
công an quận bốn